Tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức lễ trao bằng và bàn giao bác sĩ chuyên khoa 1 khóa 4 thuộc dự án thí điểm đưa bác sĩ trẻ tình nguyện về công tác tại miền núi, vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn.
Dự án thí điểm bác sĩ trẻ tình nguyện là bước đột phá của ngành y tế trong việc tiến tới bảo đảm đủ số lượng nguồn nhân lực có trình độ chuyên môn kỹ thuật cao, đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của nhân dân ở những địa phương còn khó khăn.
Dự kiến tới năm 2020, dự án sẽ đưa khoảng 300 đến 500 bác sĩ trẻ về công tác tại các vùng khó khăn, trong đó ưu tiên 62 huyện nghèo.
Hoàn thành chương trình đào tạo bác sĩ chuyên khoa cấp 1 khóa 4, có thêm 24 bác sĩ trẻ tình nguyện thuộc dự án được bàn giao về công tác tại các vùng khó khăn.
Bộ Y tế tiếp tục chỉ đạo giao trường Đại học Y Hà Nội và một số trường đại học y tổ chức đào tạo cho các bác sĩ trẻ tình nguyện tham gia dự án, bảo đảm chất lượng, đạt chỉ tiêu vững vàng tay nghề chuyên môn để đáp ứng yêu cầu nâng cao công tác khám chữa bệnh cho nhân dân vùng sâu, vùng xa, vùng có điều kiện kinh tế khó khăn.
Thực hiện công bằng trong công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân ở vùng khó khăn, góp phần giảm tải trong công tác khám chữa bệnh tại các bệnh viện tuyến trên.